Ngày 26 tháng 10 tại Hà Nội, Trường Đại học Xây dựng tổ chức triển lãm cuộc thi sáng tạo không gian hành 2019 với chủ đề là Thư viện Mini.
Đây là sự kiện sáng tạo thư viện mini hướng đến phục vụ những đối tượng yếu thế, vùng nông thôn miền núi còn khó khăn.
Thực tế cho thấy khi đến với những thư viện này, trẻ em không chỉ được đọc sách mà còn được gặp gỡ nhau, được vui chơi giải trí, được vận động.
Giúp trẻ em trở nên cởi mở hơn với thế giới, năng động hơn trong giao tiếp, cũng như mục đích cao hơn là tạo dựng cho trẻ em những ước mơ.
Những tưởng tượng, những định hướng về tương lai thông qua những tiếp xúc, trao đổi, hoạt động sáng tạo trong không gian do chính trẻ em tự tổ chức.